Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh Hòa Bình PC01 vừa ban hành quyết định phục hồi điều tra vụ án hình sự đối với vụ án thiếu trách nhiệm.
Gây hậu quả nghiêm trọng xảy ra tại lô đất DV2 thuộc dự án khu dân cư Bắc Trần Hưng Đạo, xã Sù Ngòi, nay là phường Quỳnh Lâm, thành phố Hòa Bình, tỉnh Hòa Bình.
Trước đó, báo Nhân dân đã có loạt bài viết phản ánh với nội dung cần xử lý nghiêm sai phạm đất đai tại thành phố Hòa Bình.
Đăng ngày 8 tháng 6 năm 2020 và bài viết chuyển cơ quan cảnh sát điều tra vụ sai phạm đất đai tại thành phố Hòa Bình đăng ngày 14 tháng 9 năm 2020.
Đến ngày 18 tháng 1 năm 2021, Công an tỉnh Hòa Bình đã khởi tố vụ án hình sự này.
Trong quá trình điều tra để làm rõ trách nhiệm của các tập thể cá nhân, cơ quan cảnh sát điều tra Công an tỉnh Hòa Bình đã ra quyết định gửi Bộ Tài nguyên và Môi trường.
Trưng cầu giám định một số nội dung.
Đến nay, cơ quan cảnh sát điều tra Công an tỉnh Hòa Bình ban hành quyết định về việc.
Phục hồi điều tra vụ án hình sự trên.